Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa yêu cầu các địa phương, đơn vị tăng cường tuần tra, kiểm soát trên các tuyến giao thông.
Trong đó chú trọng các tuyến quốc lộ 1A, 51, 20, nơi lượng phương tiện sẽ tăng đột biến do người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê nghỉ lễ.
Và đi du lịch Đà Lạt Vũng Tàu qua địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu các đơn vị tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe.
Trong đó tập trung vào tài xế xe tải, xe khách, xe container, xe taxi để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn những người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia, ma túy và chất kích thích.
Phòng ngừa nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.